Thưa quý vị, Thừa Thiên Huế cần phát huy tiềm năng, thế mạnh riêng có, phát triển Thừa Thiên Huế trở thành đô thị di sản, văn hóa, sinh thái, cảnh quan và thân thiện với môi trường, là một trung tâm của miền Trung và cả nước về văn hóa, du lịch, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo và y tế chuyên sâu.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại hội nghị công bố quy hoạch và xúc tiến đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay tại thành phố Huế.
Thừa Thiên Huế có vị trí chiến lược quan trọng thuộc khu vực vùng biển ven biển Trung Bộ với 128 km chiều dài bờ biển, tiếp cận với ngư trường Biển Đông, sở hữu lợi thế kết nối giao thương, hàng hải giữa ba miền Bắc Trung Nam, là cửa ngõ thông thương ra biển của tuyến hành lang xuyên Á Đông Tây qua Bắc Thái Lan, Nam Lào, miền Trung Việt Nam.
Huế được biết đến là cố đô lịch sử, thành phố di sản thế giới, thành phố festival của Việt Nam, thành phố văn hóa du lịch ASEAN.
Lưu giữ nhiều di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của thế giới suốt hàng thế kỷ, gần 1.000 di tích lịch sử, có 5 di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận, đặc biệt là hệ thống di tích lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, có bản sắc nét đẹp văn hóa đặc trưng, đậm chất con người Huế, người dân hiền hòa, tinh tế, chân thành, hiếu khách.
Sau khi lắng nghe ý kiến phát biểu đóng góp sâu sát cho quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định các quy hoạch của tỉnh đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá phát triển, phương án phát triển, giải pháp, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch tỉnh đã mở ra đường hướng, tầm nhìn và không gian phát triển mới cho Thừa Thiên Huế trong bức tranh chung của các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tới đây, tỉnh Thừa Thiên Huế cần ưu tiên phát triển 3 trung tâm đô thị, 3 hành lang kinh tế, 3 động lực tăng trưởng, 5 khâu đột phá phát triển.

Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực để thúc đẩy các hoạt động tăng trưởng truyền thống, đột phá vào các động lực tăng trưởng mới như kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức, ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển bền vững, tăng cường đầu tư, phát triển yếu tố con người, tăng cường kết nối vùng, khu vực trong nước và quốc tế, thông qua kết nối hệ thống giao thông, hệ thống sản xuất và cung ứng theo chuỗi.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh phải phổ biến, quán triệt quy hoạch sâu rộng hơn bằng nhiều hình thức khác nhau để nhân dân hiểu, nắm rõ, từ đó ủng hộ quy hoạch, làm theo quy hoạch, giám sát việc thực hiện quy hoạch.
Cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư cùng toàn thể các bộ, ngành và lãnh đạo các cấp của tỉnh Thừa Thiên Huế cần phải thực hiện có hiệu quả, thực chất, tạo khí thế, động lực mới cho phát triển để Thừa Thiên Huế sớm thành thành phố trực thuộc Trung ương, trở thành đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam, trung tâm kinh tế biển mạnh, trung tâm lớn của cả nước về khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo, đời sống vật chất và tinh thần của người dân đạt mức cao, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội vùng duyên hải Trung Bộ và cả nước. Đô thị tỉnh Thừa Thiên Huế và tặng hoa chúc mừng cho các đồng chí Thường trực Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế. Trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo.
Tại hội nghị, tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận nhà đầu tư, văn bản thống nhất chủ trương nghiên cứu dự án cho đại diện các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự khởi công cảng Vesico Huế bến số 4 và 5. Tham dự có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương, lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và tỉnh Thừa Thiên Huế, cùng các hãng tàu trong nước và quốc tế.
Dự án đầu tư xây dựng bến tổng hợp container số 4 và số 5 cảng Visico Chân Mây của công ty cổ phần hàng hải Visico Huế được đầu tư xây dựng với tổng vốn đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng, tổng diện tích trên 20 ha, tổng chiều dài hai bến số 4 và số 5 là 540 m, có khả năng tiếp nhận các tàu hàng lên đến 70.000 tấn và tàu container lên đến 4.000 teu.
Cảng Visico Huế sở hữu hệ thống băng tải kín với chiều dài 1,2 km cùng thiết bị hút rót.
Với công suất suất 2.000 tấn hàng một giờ và nhập 1.000 tấn hàng một giờ tại bến hàng rời, giúp nâng cao năng suất xếp dỡ, giải phóng tàu, giải phóng phương tiện đường bộ, tăng tốc độ luân chuyển hàng hóa trong cảng, giảm ách tắc, tiết kiệm chi phí vận chuyển và đảm bảo an toàn môi trường.
Bến container được đầu tư hệ thống cẩu hiện đại với công suất xếp dỡ container lên đến 60 container một giờ.
Hệ thống kho bãi rộng, được xây dựng theo tiêu chuẩn chất lượng cao, được áp dụng các công nghệ tiên tiến nhằm tạo điều kiện bảo quản, xếp dỡ, vận chuyển phù hợp với từng loại hàng hóa.
Cảng Vesico Huế đặt mục tiêu kế hoạch đến quý 2 năm 2025 đưa vào hoạt động bến số 4 và đầu năm 2026 đi vào hoạt động bến số 5.
Sản lượng thông qua cảng dự kiến 5 triệu tấn hàng hóa xuất nhập khẩu mỗi năm.
Với các tàu container, sản lượng thông qua cảng dự kiến 80.000 đến 100.000 teu mỗi năm.
Trước đó trong sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ khởi công Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế 2.
Tham dự lễ khởi công có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế khánh thành từ năm 2014, là cơ sở y tế đạt chuẩn quốc tế đầu tiên tại Việt Nam ở bệnh viện công lập.
Tận dụng thế mạnh của Bệnh viện Trung ương Huế và bề dày 130 năm kinh nghiệm.
Nhân lực y tế chất lượng cao, cơ sở hạ tầng hiện đại, đồng bộ, cơ sở đào tạo và thực hành chuyên nghiệp.
Các nghiên cứu khoa học mang tính thực tiễn gắn liền với triển khai kỹ thuật cao.
Bệnh viện Trung ương Huế đã phát triển cân bằng giữa chất lượng dịch vụ cao cấp với lĩnh vực mũi nhọn.
Đạt tỷ lệ cao về sự hài lòng của người bệnh với thương hiệu cả nước.
Bệnh viện đã tạo ra mô hình mới trong khám chữa bệnh, mô hình đầu tư công thành công của nhà nước trong lĩnh vực y tế.
Dự án Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế 2 có tổng vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng phần xây dựng và gần 100 tỷ đồng phần trang thiết bị y tế.
Công trình có tổng diện tích sàn xây dựng 21.000 m2 với đầy đủ hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại.
Công trình gồm các phòng mổ hybrid, hệ thống xét nghiệm full automation, hệ thống chuẩn đoán hình ảnh hoàn chỉnh.
PACS, LIS, HIS, kết hợp hạ tầng kỹ thuật đồng bộ, đáp ứng khả năng tiếp nhận thêm 300 giường bệnh đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao.
Khi khởi công xây dựng, hoàn thành dự kiến là 700 ngày. Thưa quý vị, nhận lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước ta thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Chuyến thăm là dịp để Việt Nam và Trung Quốc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hai đảng, hai cơ quan lập pháp.
Hai nhà nước.
Và hai dân tộc trong tương lai.
Năm kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao, trải qua những thăng trầm lịch sử, quan hệ Việt Nam Trung Quốc giữ vững sự ổn định trong xu thế hữu nghị và hợp tác.
Tình hữu nghị được các thế hệ lãnh đạo vun đắp trở thành tài sản chung của hai dân tộc.
Mới đây nhất, chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ngày 12 tháng 12 năm 2023 đã tạo thêm xung lực mạnh mẽ.
Để hai nước phát huy những điểm tương đồng, tiếp nối những nền tảng thuận lợi đưa.
Việt Trung bước sang giai đoạn phát triển mới.
Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng có nhiều điểm tương đồng về văn hóa, thể chế chính trị và con đường phát triển.
Thời gian qua, dưới sự nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ hai đảng, hai nước duy trì đà phát triển rất tích cực và đạt nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước trong năm 2023 đạt 172 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN và là đối tác thương mại lớn thứ tư của Trung Quốc.
Đầu tư của Trung Quốc tại Việt Nam năm 2023 đạt gần 4,5 tỷ đô la Mỹ, là nhà đầu tư lớn thứ tư tại Việt Nam.
Trung Quốc và Việt Nam vừa là láng giềng hữu nghị, vừa là đối tác thương mại quan trọng của nhau.
Tiềm năng tương trợ, bổ sung về kinh tế thương mại giữa hai nước là rất lớn, dự báo kỳ vọng tốt.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4.
Theo lời mời của ông Triệu Lạc Tế, người đứng đầu Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc, tức Quốc hội nước này.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của ông Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Sau khi hai bên tuyên bố tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Theo Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba, đây là cơ hội tăng cường hợp tác Việt Trung trên mọi lĩnh vực.
Sau khi Quốc hội Trung Quốc bầu ban lãnh đạo mới hồi tháng 3 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ là lãnh đạo nước ngoài đầu tiên mà ông Triệu Lạc Tế trao đổi trực tuyến.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc lần này của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tiếp nối truyền thống duy trì trao đổi chặt chẽ giữa lãnh đạo cấp cao trong cơ quan lập pháp hai nước.
Phía Trung Quốc hết sức coi trọng và nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm.
Trong chuyến thăm lần này của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Hai bên dự kiến ký kết thỏa thuận hợp tác mới với nhiều nội dung cập nhật phong phú.
Thể hiện mức độ hợp tác chặt chẽ, thực chất hơn giữa hai nghị viện.
Chuyến thăm cũng là dịp để Việt Nam và Trung Quốc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hai đảng.
Hai nhà nước, hai dân tộc trong tương lai.
Sáng nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vừa phối hợp với tỉnh ủy Thanh Hóa.
Long trọng tổ chức chương trình gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tham dự chương trình có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các cấp các ngành.
Và 163 chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến của nhiều địa phương trên cả nước.
Trong chương trình gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, các cựu chiến binh đã ôn lại.
Một thời chiến đấu gian khổ, ác liệt, khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt, máu trộn bùn non.
Suốt 56 ngày đêm cùng quân dân cả nước làm nên một Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Mỗi câu chuyện được các cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia.
Chiến dịch Điện Biên Phủ trong buổi gặp mặt tri ân là những ký ức hào hùng.
Luôn in đậm trong tâm trí khi gợi nhớ về những đồng đội, về những năm tháng chiến tranh gian khổ mà vẻ vang.
Tại buổi lễ, đồng chí Đỗ Văn Chiến cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao quà cho các.
Chiến sĩ thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, sáng nay tại Sơn Tây, Hà Nội, Trung đoàn Bộ binh 692, Sư đoàn Bộ binh 301.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Quân ủy Trung.
Ương Bộ Quốc phòng của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, trực tiếp là Đảng ủy Chỉ huy Sư đoàn 301.
Được sự quan tâm giúp đỡ tận tình của cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội, các thế hệ sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ Trung đoàn Bộ binh 692 đã phát huy bản chất tốt đẹp.
Truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam và thủ đô anh hùng, đoàn kết sáng tạo.
Mưu trí kiên cường, anh dũng chiến đấu, lập công đặc biệt xuất sắc.
Nhiều năm được Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong giai đoạn mới, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Bộ binh 692 tiếp tục phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Trung kiên, dũng cảm, luyện giỏi, đánh thắng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, xây dựng đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Sáng nay, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Thái Nguyên tổ chức meeting.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4 và phát động chiến dịch Những giọt máu hồng năm 2024.
Chương trình Ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4 và phát động chiến dịch những giọt máu hồng hè tỉnh Thái Nguyên năm 2024.
Với sự tham gia của trên 500 cán bộ, giảng viên, sinh viên, các cơ quan đơn vị đoàn thể và đông đảo nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Với thông điệp hiến máu cứu người, hãy hiến thường xuyên để hiến tặng máu cứu người lại sự sống, niềm vui hạnh phúc cho người khác.
Trong 5 năm qua, tỉnh Thái Nguyên đã vận động và tiếp nhận trên 150.000 đơn vị máu, cung cấp cho các bệnh viện trung ương và địa phương.
Mạng lưới công tác vận động hiến máu tình nguyện đã được hình thành và hoàn thiện với 9 trên 9 huyện, thành phố có ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thái Nguyên đã tặng giấy khen cho các cá nhân của thành phố Thái Nguyên có đóng góp tích cực cho phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, Việt Nam lần đầu tiên ghi nhận trường hợp nhiễm cúm gia cầm AH9 trên người và đây cũng là ca nhiễm cúm gia cầm thứ hai từ đầu năm đến nay.
Hiện cả nước đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại nhiều tỉnh thành và đã có ca tử vong đầu tiên sau 9 năm kể từ năm hai nghìn mười.
Trong khi đó thời tiết thì có nhiều thay đổi thất thường và điều này.
Rất có lợi cho virus cúm gia cầm phát triển.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người và sau đây là các biện pháp phòng tránh bệnh cúm gia cầm.
Để chủ động phòng chống cúm gia cầm trên người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín, uống sôi.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện gia cầm ốm, chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Khi có biểu hiện cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm, phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ vừa phối hợp cùng Bệnh viện Trung ương Huế phẫu thuật thành công loại bỏ khối u trong ống sống ngoài tủy cột sống ngực cho một bệnh nhân 46 tuổi ở tỉnh Bạc Liêu.
Theo gia đình anh Đê, khoảng 10 ngày trước khi nhập viện, anh Đê bắt đầu yếu dần hai chi dưới. Đến ngày nhập viện thì mất khả năng đi đứng, rối loạn đại tiểu tiện.
Sau khi đến Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ, bệnh nhân được các bác sĩ thăm khám và cho cận lâm sàng cần thiết, đã chẩn đoán bị u trong ống sống ngoài tủy cột sống ngực.
Và đi đến thống nhất phẫu thuật loại bỏ khối u, giải phóng chèn ép lên ống tủy.
Với sự phối hợp nhịp nhàng chuyên nghiệp của hai ekip.
Phẫu thuật là khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Trung ương Huế cùng các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp, khoa phẫu thuật gây mê hồi sức Bệnh viện Đại học Nam Cần Thơ.
Sau 3 giờ, toàn bộ khối u được loại bỏ, bảo vệ an toàn cấu trúc tủy sống và rễ thần kinh cho bệnh nhân.
Hiện nay, sau phẫu thuật ngày thứ 6, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhân ổn định, bệnh nhân được hướng dẫn tập phục hồi chức năng, cải thiện vận động hai chi dưới.
Thưa quý vị, miền Bắc đang trong thời điểm giao mùa khiến rất nhiều bệnh lý phát triển mạnh, trong đó có những bệnh về da.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương liên tục tiếp nhận các ca khám và điều trị bệnh về da.
Bệnh nhân này xuất hiện mảng ngứa ở chân và dùng cồn để vệ sinh nhưng không khỏi, vết ngứa ngày càng lan rộng hơn.
Bác bị đến nay nó cũng hơn 20 ngày rồi. Thì tự nhiên là bác cứ thấy ngứa chân trước này, cái phần sống chân này này.
Rồi bác cứ gãi đấy, bác hay là do thời tiết hay cái gì đấy, lại nòm nó lại nóng nóng này nó lại ngứa nhiều hơn.
Thời gian gần đây tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, số ca đến khám vì các mặt bệnh liên quan đến nấm, viêm da, trứng cá gia tăng mạnh từ 20 đến 30.
Với những người có bệnh lý nền mãn tính cũng ghi nhận gia tăng về số lượng bệnh nhân cũng như tình trạng nặng lên của bệnh.
Khi mà thời tiết nồm ẩm thì sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn, virus, nấm, rồi mốc có thể có cơ hội để phát triển.
Một số người thì có thể người ta đã mắc bệnh nấm da từ trước, những tình trạng mang virus ở trong cơ thể.
Nhưng mà đến cái giai đoạn nồm ẩm, da bài tiết rất là nhiều các cái mồ hôi hay là chất bã thì nấm da phát triển mạnh mẽ lên.
Đáng nói, không ít bệnh nhân tự tìm mua thuốc điều trị dẫn đến phản ứng phụ ngày càng trầm trọng.
Em bị ngứa gần một tháng nay thì ở nhà em có sử dụng một thuốc bôi.
Nhưng mà tại vì em cũng không hiểu rõ.
Thành phần ấy, em thấy toàn tên tiếng Thái. Nên là em bôi xong em ngứa hơn nên là em cũng dừng luôn.
Này nó sẽ dẫn đến những cái tình trạng đầu tiên đó là bệnh không có khỏi, mà có thể hoặc là khỏi tạm thời ở cái thời điểm đó.
Nhưng mà sau khi mà dừng thuốc hoặc là sau một thời gian thì nó sẽ dẫn đến là bệnh bùng phát nặng hơn.
Chúng tôi cũng rất là khó khăn trong cái quá trình điều trị cho bệnh nhân để trở lại được cái tình trạng da ban đầu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo mỗi loại bệnh sẽ có phác đồ điều trị khác nhau.
Người dân nên đến khám sớm khi có dấu hiệu bệnh.
Bên cạnh đó, lựa chọn sản phẩm chăm sóc phù hợp với thời tiết và loại da để tránh bị phản ứng phụ.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới.
Với chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Nhớ về chiến dịch lịch sử này, chúng ta không thể quên được hình ảnh binh chủng xe đạp thồ.
Nối liền tiền tuyến với hậu phương hay về đoàn người Hò Xô Ta kéo pháo, băng rừng vượt núi.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những tài liệu, hiện vật gắn liền với những cuộc chiến hào hùng.
Luôn được Đảng và Nhà nước ta quan tâm, chú trọng bảo tồn lưu giữ để minh chứng cho tinh thần yêu nước.
Đấu tranh anh dũng của quân và dân Việt Nam để giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Bảo vật quốc gia, khẩu pháo cao xạ 37 mm số hiệu 515.
Hiện đang được trưng bày tại Bảo tàng Phòng không Không quân.
Khẩu pháo này đã cùng với đại đội 827 bắn rơi 3 máy bay và bắn bị thương 13 máy bay.
Góp phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử.
Khẩu pháo cao xạ 37 ly gắn liền với tên người anh hùng Tô Vĩnh Diện đã hy sinh thân mình.
Cứu pháo trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954, rạng sáng ngày 1 tháng 2 năm 1954.
Thực hiện việc thay đổi kế hoạch từ đánh nhanh thắng nhanh.
Sang đánh chắc tiến chắc.
Pháo được kéo ra khỏi trận địa qua những khu vực địa hình hiểm trở và không may bị đứt dây tờ chính.
Có nguy cơ bị lăn xuống vực.
Trước tình thế đó, đồng chí Tô Vĩnh Diện đã anh dũng hy sinh thân mình để cứu pháo.
Và trở thành người anh hùng liệt sĩ đầu tiên của bộ đội phòng không quân.
Tại Bảo tàng Phòng không Không quân còn trưng bày bộ sưu tập hiện vật, hình ảnh trong sinh hoạt chiến đấu.
Của các chiến sĩ Trung đoàn Pháo Cao xạ 367, Trung đoàn Pháo Cao xạ đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham gia chiến đấu tại chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm một nghìn chín trăm.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 là nơi lưu giữ rất nhiều tài liệu liên quan đến chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phản ánh từ hoàn cảnh lịch sử, quá trình chỉ đạo, sự chuẩn bị chiến dịch, diễn biến và kết quả.
Ý nghĩa của chiến dịch, quá trình quân dân cả nước phối hợp cùng chiến trường Điện Biên Phủ.
Dư luận và tình cảm bạn bè quốc tế, trong đó có những tài liệu chỉ mới được công bố khoảng chục năm trở lại đây.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thì với 14 km giá tài liệu thì.
Những tài liệu mà về chiến dịch Điện Biên Phủ thì cũng có hàng ngàn trang tài liệu.
Quá trình mà diễn ra chiến dịch Điện Biên Phủ thì có cả sự tham gia của phía bên kia, phía quân đội Pháp.
Những tài liệu đó thì về phía lưu trữ chúng tôi cũng có cái sự hợp tác và đã được các bạn lưu trữ ở các nước như là ở Pháp, ở Nga.
Chia sẻ và gửi các tài liệu lưu trữ để chúng ta khi mà đánh giá một sự kiện sẽ thấy là từ rất nhiều chiều.
Với cái giá trị chính thức của tài liệu lưu trữ thì đây cũng là những cái bằng chứng lịch sử.
Không thể phủ nhận được.
Các tư liệu lưu trữ quốc gia đấy về chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và Hiệp định Geneva năm 54 đấy.
Có thể nói là cho chúng ta được trở lại với các cái tài liệu nguyên gốc.
Mà trong cái lịch sử ấy, trong cái nghiên cứu lịch sử chúng tôi đấy, thì cái tài liệu nguyên gốc đấy là cái tài liệu có giá trị cao nhất.
Để mà nhận diện đúng nhất, chuẩn xác nhất các cái sự kiện lịch sử.
Thì có thể nói rằng là chúng ta có một cái điều kiện để tiếp xúc với các cái nguồn tư liệu như vậy.
Để có một cái nhìn nhận nó toàn diện hơn.
Nó khách quan hơn.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, những hiện vật, tư liệu, hình ảnh về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đang được lưu giữ là minh chứng hào hùng cho sự đoàn kết và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời góp phần bồi đắp lòng yêu nước, sự biết ơn đối với thế hệ cha anh.
Đã hy sinh xương máu vì Tổ quốc cho thế hệ hôm nay và mai sau.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh cuối mùa suy yếu lệch đông với đới gió đông đến đông nam.
Đưa ẩm từ ngoài khơi vào, tiếp tục mang đến cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Trạng thái nhiều mây, về đêm và sáng sớm có lúc lất phất mưa nhỏ.
Tuy nhiên, ban ngày thì trời tạnh giáo mát mẻ với nhiệt độ trên các khu vực được dự báo.
Sẽ giao động từ 26 cho đến 29 độ.
Trong khi đó ở phía Tây Bắc Bộ ngày mai có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày ở đây giao động.
Trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ một vài nơi thuộc khu vực Lai Châu, Điện Biên cũng như Sơn La.
Ở miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, đêm nay và ngày mai.
Cũng chịu ảnh hưởng yếu của khối khí lạnh cuối mùa lệch đông.
Vì thế trời nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ.
Những cơn mưa nhỏ này tập trung chính ở vùng ven biển.
Trưa chiều mai trời chuyển tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ chiếu mải Thanh Hóa duy trì trong khoảng từ 29 độ.
Khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh nhiệt độ giao động từ 30 đến 32 độ.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Bình Thuận, ngày mai có nắng từ sáng và duy trì suốt cả ngày.
Trong đó, Quảng Bình đến Bình Định vẫn là những vùng có nắng mạnh và nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Riêng một số nơi ở phía Tây có nhiệt độ trên 36 độ.
Còn vùng từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến 32 ba mươi bốn độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong những ngày nắng mạnh.
Trời có nắng từ sáng.
Và duy trì tới khoảng mười 7 giờ chiều.
Khiến cho nền nhiệt ở Nam Bộ và Tây Nguyên đều bị đẩy lên ngưỡng cao từ 34 đến 37 độ.
Cục bộ có nơi trên 37 độ.
Trên biển, các khu vực biển từ Bắc vào Nam đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Các tỉnh thành phố trên cả nước.